Với chủ đề xây dựng, vật liệu xây dựng, bất động sản và trang trí nội ngoại thất.
Sáng nay, triển lãm quốc tế Việt Build 2018 đã diễn ra tại Hà Nội.
Theo ban tổ chức, triển lãm lần này có quy mô hơn 1.700 gian hàng của gần 500 doanh nghiệp tham gia trưng bày.
Và giới thiệu các sản phẩm trong lĩnh vực xây dựng, vật liệu xây dựng, bất động sản, trang trí nội ngoại thất.
Trong đó có 252 doanh nghiệp trong nước, 99 doanh nghiệp liên doanh, 145 doanh nghiệp và các tập đoàn nước ngoài.
Đến từ 18 quốc gia và khu vực như Pháp, Mỹ, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ, Anh, Úc, Đức, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Singapore, Việt Nam.
Hầu hết các sản phẩm trưng bày tại triển lãm được các doanh nghiệp nghiên cứu và sản xuất từ cuối năm 2017, đầu năm hai nghìn mười tám.
Với các sản phẩm mới có mẫu mã, tính năng và chất lượng được nâng cao.
Nhất là những vật liệu xây dựng thân thiện với môi trường.
Trong khuôn khổ của triển lãm, ban tổ chức cũng tổ chức các cuộc hội thảo chuyên ngành.
Ngoài ra còn có các chương trình giao lưu, kết nối doanh nghiệp để gặp gỡ, trao đổi, tìm kiếm đối tác.
Cũng như chia sẻ kinh nghiệm, nắm bắt nhu cầu và thị hiếu của người tiêu dùng để định hướng chiến lược trong kinh doanh.
Triển lãm sẽ mở cửa từ nay đến hết ngày 1 tháng 4.